Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu Hạ viện Cộng hòa Kazakhstan.
Do ngài Nurlan Nigmatulin, Chủ tịch Hạ viện dẫn đầu.
Sẽ thăm chính thức Việt Nam từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 11 năm 2019.